Công nhân, người lao động là lực lượng đi đầu trong các phong trào.
Đóng góp hiệu quả vào quá trình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp đơn vị.
Những năm qua, các cấp, các ngành và doanh nghiệp tại tỉnh Quảng Bình đã chú trọng chăm lo đời sống.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động.
Đây cũng chính là động lực để người lao động thi đua sản xuất.
Tiếp tục đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những năm qua, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vẫn không ngừng quan tâm.
Chăm lo đời sống, lợi ích thiết thực cho công nhân lao động với những việc làm cụ thể.
Ngắn với đơn vị từ những ngày đầu thành lập, đến nay chị Trần Thị Hướng.
Công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn May Thăng Long.
Phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã có tay nghề vững, công việc ổn định.

Với trách nhiệm là cầu nối giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Những năm qua, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Bình đã tổ chức có hiệu quả nhiều hoạt động hướng đến công nhân lao động.
Hàng năm tổ chức đối thoại.
Trực tiếp với công nhân lao động về các chế độ, chính sách, giải quyết mâu thuẫn phát sinh từ cơ sở.
Tránh được tình trạng tụ tập đông người, đình công phản đối doanh nghiệp.
Trong năm 2018, các cấp công đoàn đã đôn đốc thu gần 15 tỷ đồng.
Tại 138 doanh nghiệp có tổ chức công đoàn nợ bảo hiểm xã hội. Lãnh đạo các đơn vị, các doanh nghiệp cũng phải thường xuyên quan tâm để chăm lo tốt.
trong năm hai nghìn mười tám các cấp công đoàn đã đôn đốc thu gần mười năm tỷ đồng tại một trăm ba mươi tám doanh nghiệp